Để bảo vệ khu dân cư và tàu thuyền ra vào neo đậu an toàn, tỉnh Phú Yên vừa khẩn cấp đầu tư gần 800 tỷ đồng xây kè chống sạt lở, bồi lấp cửa biển Đa Diễn.
Khi hoàn thành, công trình sẽ đáp ứng nguyện vọng, niềm mong đợi của nhân dân hàng chục năm qua.
Công trình dự kiến hoàn thành vào năm 2022, bảo vệ tính mạng tài sản, ổn định đời sống nhân dân và cơ sở hạ tầng bên trong.
Tiêu thoát lũ nhanh, giảm ngập lụt cho thành phố Tuy Hòa, bảo đảm cho tàu thuyền của ngư dân ra vào thuận lợi đánh bắt hải sản.
Hình thành bến bãi cho tàu thuyền của tỉnh Phú Yên và các tỉnh lân cận neo đậu tránh trú khi có bão khẩn cấp.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho tỉnh Phú Yên.